Quan hệ hợp tác giữa Bộ Nội vụ Slovakia và Bộ Công an Việt Nam mới bắt đầu, nhưng chắc chắn sẽ sớm có những hợp tác sôi động, hiệu quả trong tương lai.
Cũng trong ngày hôm nay, ngay sau khi kết thúc phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 5, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã chủ trì buổi họp báo thông báo về kết quả phiên họp cũng như kết quả chuyến thăm Hoa Kỳ của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Hai bên đã ra tuyên bố chung Việt Nam Hoa Kỳ, khẳng định tiếp tục thúc đẩy quan hệ đối tác toàn diện được xác lập năm 2013, tiếp tục phát triển hiệu quả và thực chất trên cả ba bình diện song phương, khu vực và quốc tế.
Trả lời câu hỏi liên quan đến các doanh nghiệp Mỹ có cam kết gì về hợp tác thương mại và chuyển giao công nghệ, Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cho biết.
Chúng ta biết hiện nay doanh nghiệp Hoa Kỳ đầu tư tại Việt Nam có 835 dự án, với tổng vốn đăng ký khoảng 10,2 tỷ đô la Mỹ và kim ngạch hai chiều khoảng 50 tỷ đô la Mỹ.
Doanh nghiệp Hoa Kỳ có khả năng nhiều về công nghệ, về tiến bộ khoa học.
Chúng ta sang ký mua động cơ của máy bay Boeing, mua các thiết bị của nhà máy điện gió, nhưng chúng ta cũng phải xuất khẩu những mặt hàng lợi thế mà chúng ta làm được.
Đặc biệt là lĩnh vực nông nghiệp, nông nghiệp chế biến như rau củ, cá ba sa, tôm. Đây là những mặt hàng lợi thế của chúng ta.
Trả lời câu hỏi về phương án tăng giá điện, Thứ trưởng Bộ Công Thương cho rằng giá điện còn ảnh hưởng sản xuất, kinh doanh của người dân, doanh nghiệp.
Bất cứ một sự thay đổi nào phải được tính toán kỹ lưỡng, nhất là tăng giá điện. Cho đến thời điểm hiện nay thì chưa xem xét tăng giá điện. Cái mặt hàng điện cũng như xăng dầu, đây là những không chỉ là một mặt hàng mà nó có cái vai trò hết sức quan trọng, vì đây cũng là cái đầu vào của rất nhiều các mặt hàng khác. Không những vậy, nó còn ảnh hưởng đến sản xuất kinh doanh và kể cả đời sống của người tiêu dùng, của tất cả mọi người dân. Cho nên là.
Bất cứ một sự thay đổi nào, đặc biệt là vấn đề tăng giá cần phải được tính toán hết sức là kỹ lưỡng.
Đến giờ phút này thì Thủ tướng Chính phủ cũng như là Chính phủ cũng đã có cái chỉ đạo là trước mắt hiện nay cũng chưa xem xét cái vấn đề là tăng giá điện.
Và kể cả nếu có cái đề xuất về tăng giá điện của EVN thì Bộ Công Thương như tôi đã nói là sẽ xem hết sức kỹ lưỡng và đánh giá sự tác động của sự tăng giá của mặt hàng điện này.
Đối với tất cả.
Từng các mặt hàng khác.
Liên quan đến quỹ bình ổn về xăng dầu, theo Nghị định 83, đại diện Bộ Công Thương cho biết, mục đích của quỹ bình ổn xăng dầu này không phải tiền của nhà nước hay bất cứ doanh nghiệp nào.
Đây chính là phần trích trong quỹ bình ổn này để khi có sự tăng giá đột ngột ở nước ngoài, chúng ta tránh được những cú sốc cho người tiêu dùng, cho các doanh nghiệp sản xuất và kinh doanh.
Quỹ bình ổn xăng dầu thì cái mục đích của quỹ bình ổn xăng dầu này, thứ nhất là đó không phải tiền của bất cứ là của nhà nước, cũng không.
Đây chính là cái phần trích ở trong cái quỹ bình ổn này với 1 lít xăng để chúng ta tránh khi mà có cái sự tăng giá đột ngột ở nước ngoài thì nó.
Thực chất nó là tránh cái cú sốc cho người tiêu dùng, cho các cái doanh nghiệp sản xuất và kinh doanh.
Trong suốt thời gian vừa qua thì chúng tôi thấy rằng cái sự điều hành cái quỹ bình ổn này với sự phối hợp của Bộ Công Thương và Bộ Tài chính thì cũng đã mang lại hiệu quả rất tốt.
Đặc biệt là những cái dịp.
Như là trước Tết chẳng hạn, nếu lúc đó mà xăng dầu tăng mà chúng ta cứ theo đúng cái công thức là 15 ngày một lần.
Thì nếu mà tăng đúng theo giá thị trường của nước ngoài thì có thể nó gây rất nhiều cái biến động với những mặt hàng khác trong cái dịp Tết.
Thế rồi ngay kể cả sau Tết và rất nhiều cái dịp mà ở Việt Nam nó vẫn có cái việc là tâm lý.
Một mặt hàng này tăng thì nó sẽ ảnh hưởng đến những mặt hàng khác cũng tăng giá theo.
Ông Hải cho biết hiện nay Quỹ bình ổn xăng dầu đang tiếp tục xem xét.
Và bản thân ông cũng không muốn có quỹ bình ổn này.

Nhưng trong thời điểm này, ông thấy cần theo đúng tinh thần, nội dung của Nghị định 83.
Và tác dụng của nó trong thời điểm hiện nay là phù hợp.
Hôm nay tại tỉnh Tây Ninh, Ban Thường vụ Thành ủy thành phố Hà Nội do đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Tây Ninh về nội dung hợp tác phát triển kinh tế xã hội.
Xây dựng hệ thống chính trị giữa hai tỉnh thành phố giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Tại buổi làm việc, hai địa phương đã thống nhất một số nội dung hợp tác hỗ trợ như.
Xúc tiến thu hút đầu tư, phát triển công nghiệp thương mại, du lịch, nông nghiệp.
Giao thông vận tải, giáo dục đào tạo, xây dựng nông thôn mới.
Nhân dịp này, đồng chí Hoàng Trung Hải đã trao tặng 3 tỷ đồng cho Quỹ vì người nghèo tỉnh Tây Ninh.
Trước đó, đoàn công tác của thành phố Hà Nội cũng đã đến thắp hương tại bia tưởng niệm.
Anh hùng liệt sĩ ở xã Ninh Điền và tặng quà cho 50 gia đình chính sách của xã Ninh Điền.
Cán bộ, chiến sĩ đồn biên phòng Ninh Điền.
Hôm nay tại thành phố Đồng Hới, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình phối hợp tổ chức lễ phát động hưởng ứng.
Ngày môi trường thế giới, tuần lễ biển và hải đảo Việt Nam năm 2019.
Ngày môi trường thế giới năm nay với chủ đề Sống hài hòa với thiên nhiên.
Nhằm kêu gọi khuyến khích cộng đồng gắn bó với thiên nhiên.
Thông qua lễ phát động, đại diện Ban Bí thư Trung ương Đoàn và lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình.
Kêu gọi người dân nâng cao ý thức, trách nhiệm đối với công tác bảo vệ môi trường.
Góp phần giảm thiểu ô nhiễm môi trường và bảo vệ môi trường sinh thái phát triển bền vững.
Ngay sau lễ phát động, hàng nghìn đoàn viên, thành viên tỉnh Quảng Bình đã diễu hành trên các tuyến phố Đồng Hới.
Tuyên truyền về bảo vệ môi trường và tiến hành làm vệ sinh môi trường trên bãi biển Bảo Ninh và hai bên bờ sông Nhật Lệ.
Ngày 3 tháng 6 tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đã tổ chức chương trình Ngày hội môi trường lần thứ ba.
và trao thưởng giải thưởng môi trường tỉnh bình dương năm hai nghìn mười chín
Chương trình diễn ra với nhiều hoạt động ý nghĩa như tổ chức hội thi trò chuyện với môi trường.
trao thưởng giải thưởng môi trường tỉnh bình dương năm hai nghìn mười chín
Dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đã trao.
Tặng bằng khen và kỷ niệm chương giải thưởng môi trường tỉnh Bình Dương năm 2015.
Cho 15 tổ chức cá nhân có thành tích xuất sắc trong sự nghiệp bảo vệ môi trường.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh cũng trao thưởng hội thi trò chuyện với môi trường.
Cho 20 tập thể là học sinh, giáo viên các trường trung học cơ sở và trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh.
Đã có nhiều tác phẩm hay, độc đáo, nhiều ý tưởng sáng tạo và thiết thực, góp phần vận động bảo vệ môi trường.
Tiếp theo với phần tin quốc tế, đối thoại Shangri-La 16, Mỹ khẳng định chính sách tái cân bằng châu Á.
Nhật Bản kêu gọi Triều Tiên kiềm chế sau khi Hội đồng Bảo an ra nghị quyết trừng phạt mới.
Thưa quý vị, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ James Mattis vừa đưa ra một thông điệp rõ ràng rằng.
Mỹ sẽ không rời bỏ châu Á. Đây là tuyên bố hiếm hoi của một quan chức hàng đầu.
Trong chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump về cách tiếp cận riêng biệt đối với khu vực này.
Trong khi sự phối hợp với Trung Quốc vẫn còn là một thách thức, đặc biệt trong vấn đề Triều Tiên.
Phát biểu tại đối thoại Shangri La lần thứ 16 tại Singapore, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Mỹ.
Ông Mattis cho biết nỗ lực hàng đầu của Mỹ vẫn là tăng cường các quan hệ liên minh với các quốc.
Gia ở châu Á như Hàn Quốc, Nhật Bản, Australia, Philippines và Thái Lan. Ông cũng cho rằng cần.
Thúc đẩy tăng trưởng kinh tế với các nước có cùng quan điểm và kiềm chế những nước tìm cách áp đặt.
Ý chí của họ lên các nước khác. Bên cạnh đó, ông Mattis khẳng định Mỹ có kế hoạch tăng cường sức.
Mạnh cho các quốc gia ở châu Á như Ấn Độ, Indonesia và Việt Nam để họ có thể đóng vai.
Trò lớn hơn trong hòa bình và an ninh của mình. Về vấn đề Triều Tiên, ông Mattis cho rằng việc.
Bình Nhưỡng thời gian gần đây liên tục phóng tên lửa đạn đạo bất chấp sự phản đối của quốc tế đang.
Gây ra mối lo ngại hiện hữu và khẳng định Mỹ sẽ tiếp tục tăng cường các nỗ lực ngoại giao cũng như.
Gia tăng sức ép về mặt kinh tế cho tới khi Bình Nhưỡng từ bỏ các chương trình tên lửa và hạt nhân.
Chính quyền các bang, thành phố và các nhà quản lý doanh nghiệp Mỹ hoàn toàn có thể hoàn thành.
Nghĩa vụ cam kết của nước này trong Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu mà không cần.
Có sự tham gia của chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump. Đây là tuyên bố của cựu thị trưởng.
New York trong bối cảnh xuất hiện nhiều lo ngại rằng việc Mỹ rút khỏi hiệp định sẽ đẩy lùi những.
Nỗ lực chống biến đổi khí hậu toàn cầu.
Phát biểu trước báo giới tại thủ đô Paris của Pháp, ông Bloomberg.
Hiện là đặc phái viên của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách các vấn đề đô thị và biến đổi.
Khí hậu cho rằng trong thập kỷ qua, Mỹ luôn dẫn đầu thế giới trong nỗ lực giảm lượng khí thải gây.
Hiệu ứng nhà kính. Đây là thành quả từ nỗ lực chung của người dân và chính quyền các thành phố.
Không phải của riêng chính phủ liên bang. Ông nhấn mạnh người dân Mỹ không cần chính quyền.
Để hoàn thành những cam kết trong Hiệp định Paris.
Thực tế là Mỹ không cần có sự ủng hộ từ Washington để thực hiện cam kết trong hiệp định.
Chống biến đổi khí hậu. Đây là thông điệp mà các thị trưởng, thống đốc bang và các nhà lãnh đạo doanh.
Nghiệp trên khắp nước Mỹ đã luôn khẳng định. Và hôm nay, tôi muốn cả thế giới biết rằng Mỹ sẽ.
Thực hiện cam kết của mình đối với Hiệp định Paris. Chính phủ Mỹ có thể rút khỏi hiệp định này.
Meet our Paris commitment. Song người dân vẫn cam kết thực hiện và sẽ hoàn thành mục tiêu. And through a
Nhiều thống đốc các bang, thị trưởng các thành phố và quản lý các doanh nghiệp quy mô lớn của Mỹ cũng.
Đã có những động thái thể hiện tinh thần đoàn kết trong nỗ lực chống biến đổi khí hậu. Trong khi.
Khoảng 150 thị trường, đại diện cho 47 triệu người dân Mỹ cũng tuyên bố sẽ duy trì các cam kết về.
Chống biến đổi khí hậu. Ngoài ra, Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson cam kết nước này vẫn sẽ duy trì.
Các nỗ lực giảm lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính, bất chấp quyết định của Tổng thống Donald.
Trump rút Mỹ khỏi Hiệp định Paris. Liên quan đến vấn đề của Triều Tiên.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe vừa kêu gọi Bình Nhưỡng không tiến hành thêm các vụ phóng tên lửa.
Và thử hạt nhân sau khi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc mở rộng các lệnh trừng phạt đối với quốc gia này.
Trong một tuyên bố, Thủ tướng Abe hoan nghênh Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thông qua nghị quyết.
Trừng phạt Triều Tiên và kêu gọi Bình Nhưỡng không tiến hành thêm những hành động khiêu khích.
Như thử tên lửa hạt nhân và phóng tên lửa đạn đạo. Ông Abe khẳng định Nhật Bản sẽ tiếp tục.
Phối hợp chặt chẽ với các nước liên quan nhằm tăng cường sức ép và bảo đảm việc thực thi nghị.
Quyết của Hội đồng Bảo an. Trong khi đó, Ngoại trưởng Nhật Bản Fumio Kishida khẳng định sẽ.
Phối hợp với Mỹ nhằm gia tăng sức ép lên Triều Tiên, đồng thời hối thúc Trung Quốc và Nga nỗ lực.
Nhiều hơn nữa nhằm ngăn chặn Bình Nhưỡng có thêm các hành động khiêu khích.
Tại Anh, lãnh đạo đảng bảo thủ, Thủ tướng Anh Theresa May và Chủ tịch Công đảng Jeremy.
Corbyn tiếp tục có cuộc trả lời chất vấn trực tiếp trên truyền hình BBC về những vấn đề cử tri quan.
Tâm. Đây là một trong những phần quan trọng nhất trong chiến dịch tranh cử của hai đảng.
Mở màn cuộc trả lời chất vấn với câu hỏi trước đây là người ủng hộ việc Anh ở lại EU.
Song giờ đây lại muốn làm người dẫn dắt nước Anh đàm phán rời EU, Thủ tướng Anh Theresa May lý giải.
Bà muốn thực hiện theo nguyện vọng của người dân Anh và bà tin rằng sẽ có một đàm phán thành công.
Bà May cam kết sẽ tăng tiền đầu tư cho hệ thống y tế công và trường chuyên phổ thông để mọi trẻ.
Em có cơ hội được theo học mà không phân biệt giàu nghèo. Về phía Công đảng, ông Corbyn nhấn mạnh.
Ưu tiên đàm phán để Anh được quyền tiếp cận tự do vào thị trường EU và khẳng định không có chuyện.
Không có thỏa thuận nào với EU. Theo số liệu thăm dò mới nhất, khoảng cách giữa đảng bảo thủ.
Và Công đảng đang thu hẹp lại trong tuần qua, với tỷ lệ ủng hộ đảng bảo thủ là 42% và Công đảng là 39.
Chính phủ Hy Lạp kêu gọi tìm giải pháp rõ ràng cho vấn đề giải ngân trung hạn gói cứu trợ thứ.
Ba cho quốc gia này trong hội nghị sắp tới của nhóm các bộ trưởng kinh tế khu vực đồng tiền chung.
Châu Âu dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 15 tháng 6 tới. Theo báo cáo mới nhất của cơ quan thống kê.
Enstat, kinh tế Hy Lạp đã tăng trưởng 0,4% trong quý 1 năm nay so với quý 4 năm 2017.
Sức tiêu thụ gia tăng 17%, xuất khẩu hàng hóa tăng 4,8% và nhập khẩu cũng tăng 10,9.
Văn phòng Thủ tướng Hy Lạp cho rằng những chỉ số trên cho thấy Athens đang chạm tay vào mục tiêu.
Phát triển mơ ước lâu nay, đồng thời cho thấy đà phục hồi sau khủng hoảng là khá tốt. Vì vậy.
Việc quyết định các biện pháp trung hạn nhằm giải ngân khoản cứu trợ thứ ba có vai trò hết sức.
Quan trọng. Các đối tác và các chủ nợ sẽ không có lý do gì để từ chối. Hy Lạp hy vọng các chủ nợ.
Sẽ thực hiện cam kết bằng cách tìm ra một giải pháp rõ ràng cho vấn đề này trong hội nghị Eurogroup.
Vào ngày 15 tháng 6 tới. Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự cuối.
Ngày của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.